Bão số 9 đang tiến rất nhanh vào đất liền, đến chiều nay bão vẫn duy trì cường độ mạnh cấp 14.
Gió giật cấp 15, 16. Bão số 9 là cơn bão mạnh nhất từ đầu mùa mưa bão cho tới nay.
Ngay trong chiều nay, thì Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có cuộc họp khẩn để nhận định về cơn bão này.
Trong buổi họp khẩn, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã theo dõi phần đánh giá của các chuyên gia khí tượng thủy văn.
Dự báo khoảng 19 h ngày 27 tháng 10 hôm nay, bão sẽ có khả năng đạt cường độ cực đại khi vào gần bờ.
Bão vẫn mạnh cấp 13. Tổng cục Thủy văn nhận định khi đi vào đất liền, bão Movale có thể có cường độ cực mạnh.
Và có sức tàn phá tương đương với bão Sunny năm 2006. Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên là vùng trọng tâm bão đi qua.
Nguy cơ ngập lụt sạt lở đất, lũ quét tiếp tục có thể xảy ra.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà nhận định, với mức độ nguy hiểm của bão số 9, công tác dự báo cần liên tục và chi tiết.
Cụ thể tới các địa phương để có sự chủ động đối phó với diễn biến của bão. Đưa cái dự báo bão, đưa dự báo về thủy văn nó gắn với tên địa điểm những vùng mà nó nhạy cảm. Thông qua cái việc chúng ta đã nắm được ở địa điểm, ở khu vực địa danh này, tọa độ này thì có cái nguy cơ liên quan đến tai biến địa chất, có nguy cơ.
Theo thống kê nhanh, nếu cơn bão số 9 gây ra gió mạnh trong đất liền với cường độ từ cấp 12 trở lên.
Thì nó sẽ là một trong những cơn bão có ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây.